Cùng với việc tiêm vaccine ngừa COVID-19, áp dụng lệnh phong tỏa với Thượng Hải.
Mới đây, vì tình hình dịch tại Trung Quốc vẫn đang vô cùng phức tạp.
Vậy nên những người dân ở Bắc Kinh cũng hạn chế tảo mộ Tết Thanh Minh.
Liu Dafeng định lái xe đến Bảo Định, cách Bắc Kinh 150 km về phía tây nam.
Để tảo mộ ông nội, nhưng anh hủy kế hoạch vì đại dịch.
Sau khi nói chuyện điện thoại một tiếng với bố, tôi đành bỏ kế hoạch.
Liu Dafeng, 34 tuổi, kỹ sư máy tính ở Bắc Kinh nói.
Cả Bắc Kinh và Bảo Định, thành phố miền Bắc tỉnh Hà Bắc đều không phải điểm nóng.
Của đợt bùng phát lần này.
Tuy nhiên, chính quyền cả hai nơi đều khuyến cáo người dân tránh đi lại không cần thiết.
Và yêu cầu trình kết quả xét nghiệm âm tính mới được vào thành phố.
Tôi sẵn lòng làm các thủ tục này vì tảo mộ là truyền thống của gia đình.
Tôi đã đi tảo mộ ông năm ngoái và cả năm trước nữa, mọi chuyện đều ổn, Lưu nói.
Tuy nhiên, bố anh, hiệu trưởng một trường học cho rằng năm nay bất ổn hơn vì Bắc Kinh.
Dự kiến thắt chặt kiểm soát trước thềm Đại hội Đảng Cộng sản vào mùa thu.
Cuối cùng, Ly quyết định nghe lời bố.
Ngày càng nhiều bạn bè tôi phải cách ly ở nhà sau quá trình truy vết tiếp xúc.
Nếu sơ sẩy tôi cũng có thể phải cách ly.
Tết Thanh Minh, dịp người dân đi tảo mộ người thân.
Năm nay rơi vào ngày 5 tháng 4, chính phủ Trung Quốc từ 2007 coi Tết Thanh Minh.
Là ngày lễ chính thức và thường nối dịp này với cuối tuần để tạo thành chuỗi ngày nghỉ.
Nhằm kích thích tiêu dùng.
Tuy nhiên, triển vọng kích thích tiêu dùng năm nay khá ảm đạm.
Từ tháng 3, hơn 100.000 người tại 31 tỉnh đã dương tính với nCoV.
Trong đợt bùng phát mới nhất vì biến chủng Omicron.
Chính quyền Thượng Hải tháng trước thông báo dừng mọi hoạt động tảo mộ tới sau Tết Thanh Minh.
Một nghĩa trang lớn ở ngoại ô Thượng Hải cung cấp dịch vụ tảo mộ thuê với giá 5,5 đô.
Tới 157 đô, tùy lượng quà lễ và độ phức tạp của nghi lễ.
Các gia đình có thể xem tảo mộ qua livestream hoặc ảnh chụp.